Chính quyền tỉnh Ishikawa thuộc bán đảo Noto miền trung của Nhật Bản, tâm chấn của trận động đất mạnh vừa qua.
Đã đưa ra cảnh báo về các rủi ro thứ cấp tại các khu vực bị ảnh hưởng thiên tai.
Khi vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ sập nhà và lở đất do mưa lớn kéo dài.
Theo đài quan sát khí tượng khu vực Kanazawa, bầu khí quyển hiện vẫn chưa ổn định.
Do ảnh hưởng của các rãnh áp suất và không khí lạnh trên cao.
Có thể tác động tới độ vững chắc của kết cấu đất ở vùng Noto.
Do tác động tích lũy của các trận động đất trước đó và tuyết tan do mưa gây ra.
Hiện có khoảng 30.000 người đang lánh nạn tại các trung tâm sơ tán của chính phủ.
Trong bối cảnh gia tăng nguy cơ lây lan các bệnh truyền nhiễm như cúm và COVID-19.
Trong khi đó, gần 3.500 người vẫn còn mắc kẹt trong các cộng đồng bị cô lập do đường xá bị chia cắt sạt lở.
Gần 60.000 hộ gia đình không có nước sinh hoạt và hơn 15.000 hộ gia đình không có điện sử dụng.
Tính đến trưa ngày hôm nay mùng 10 tháng 1.
Số người thiệt mạng liên quan đến thảm họa động đất tại tỉnh Ishikawa đã lên tới 206 người.
Trong khi vẫn còn 68 người mất tích.